Ngày 8 tháng 7 tại trụ sở Đảng Cộng sản Liên bang Nga ở Duma Quốc gia Nga, đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương và đoàn đại biểu nước ta đã có cuộc gặp với.
Ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Liên bang Nga và trao tặng huân chương hữu nghị cho Chủ tịch Đảng Gennady Zyuganov.
Phát biểu tại cuộc gặp, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov và đồng chí Hoàng Bình Quân.
Đều bày tỏ niềm vui được gặp lại những người bạn thân thiết.
Hai bên khẳng định lập trường của Đảng và đất nước mình luôn ủng hộ và bằng mọi cách thúc đẩy.
Vun đắp mối quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Liên bang Nga phát triển trên mọi lĩnh vực.
Đồng chí Zyuganov bày tỏ cảm ơn các đoàn đại biểu đến từ Việt Nam.
Luôn tới trụ sở Đảng Cộng sản Liên bang Nga gặp gỡ những người cộng sản Nga.
Về phần mình, đồng chí Hoàng Bình Quân vui mừng thông báo với lãnh đạo Đảng Cộng sản Nga.
Về thành công mới nhất của Việt Nam trên trường quốc tế khi vừa trúng cử Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu cao kỷ lục.
Đồng chí cho biết năm 2020, Việt Nam sẽ là chủ tịch ASEAN và đây là cơ hội thuận lợi.
Để Nga phát huy quan hệ với các quốc gia trong khối này, phù hợp với chính sách hướng đông mà Nga đang theo đuổi.
Tiếp đó, tại phòng khánh tiết Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Thay mặt Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Hoàng Bình Quân đã đọc quyết định trao tặng và gắn huân chương hữu nghị cho đồng chí Zyuganov.
Phát biểu sau khi được nhận phần thưởng cao quý này, đồng chí Zyuganov xúc động bày tỏ niềm vinh dự.
Gửi lời cảm ơn tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ Việt Nam, ủng hộ Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tham mưu cho Tổng thống Nga Vladimir Putin trong các đường hướng chiến lược của Nga trong quan hệ hợp tác với Việt Nam.